Thưa quý vị, đã gần một tháng triển khai việc tổ chức phân làn phương tiện trên đường Nguyễn Trãi, Hà Nội.
Thông qua giải phân cách cứng và có một con số vừa được đưa ra khiến cho chúng ta không khỏi suy ngẫm.
Đó là có tới 142 phương tiện đi sai làn chỉ trong một phút trên tuyến đường này vào giờ cao điểm.
Nhấn mạnh với quý vị là chỉ trong một phút thôi ạ.
Cuộc khảo sát được thực hiện bằng cách gắn máy quay cố định tại các điểm cài đặt giải phân cách cứng.
Và đếm thủ công số lượng đi sai quy định.
Vâng, chỉ cần vắng bóng lực lượng cảnh sát giao thông hay thanh tra giao thông.
Thì hàng nghìn phương tiện sẵn sàng không đi theo biển báo phân làn.
Một số thời điểm thì lượng phương tiện đi sai làn còn nhiều hơn là phương tiện đi đúng làn.
Và cuộc khảo sát nhằm mục đích giúp Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đánh giá được hiệu quả.
Của việc thí điểm phân làn sử dụng dải phân cách cứng.
Thế nhưng qua những ghi nhận các ngày vừa qua lại cho thấy một thực trạng.
Đó là ý thức của một bộ phận người dân khi mà tham gia giao thông còn chưa cao.
Và vấn đề này, cộng đồng mạng đưa ra nhiều ý kiến lên án.
Phớt lờ các biển báo và sự có mặt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhiều xe máy ngang nhiên chạy ngược chiều tại nút giao ngã tư Sở, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Cả trăm xe máy đi ngược chiều vẫn ngang nhiên vi phạm luật trước mặt lực lượng chức năng.
Kể cả khi có cảnh sát giao thông có đứng chặn ở đầu này.
Thì người vi phạm vẫn tìm cách luồn lách ở đầu khác.
Việc xử lý vi phạm ở đây là gần như không thể.
Vì cứ một người bị giữ lại xử phạt thì hàng trăm người khác lại tranh thủ ùa lên.
Đó là thực trạng ý thức tham gia giao thông cực kỳ tệ hại.
Của một số người đi xe máy ở giữa thủ đô Hà Nội văn minh, hiện đại.
Khiến nhiều cư dân mạng ngán ngẩm.
Tiện cho mình nhưng không nghĩ gây bất tiện, cản trở cho bao người khác.
Cần phạt thật nặng tay đối với những trường hợp này.
Đã đến lúc phải xử lý mạnh mẽ sự vô ý thức của nhiều người đi xe máy.
Không thể để tình trạng loạn giao thông vì xe máy như hiện nay.
Nhiều khi cũng rất oải về ý thức giao thông.
Không có lý do gì biện minh cho các lỗi vi phạm giao thông.
Các cơ quan chức năng cần xử phạt thật nặng thì mới ngăn chặn được tệ nạn này.
Ủng hộ sớm thực hiện đăng kiểm xe máy làm cơ sở phạt nguội.
Chứ đông như này mà phạt hết thì tội các chiến sĩ cảnh sát giao thông quá.
Nhiều cư dân mạng nói phải tăng xử phạt để răn đe ý thức lái xe cho người dân.
Nhưng khi mà số người đi xe máy bất tuân luật pháp gấp nhiều cả chục lần.
Cả trăm lần lực lượng chức năng thì thử hỏi bắt bao giờ mới hết người vi phạm.
Nguyên nhân dẫn đến việc đi ngược chiều đa phần là do ý thức của người tham gia giao thông trên đường.
Hành vi đó không chỉ thể hiện sự coi thường pháp luật của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra ủn tắc giao thông.
Tai nạn giao thông rất cao, ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của chính người điều khiển phương tiện đi ngược chiều.
Cũng như đối với các phương tiện tham gia giao thông khác.
Đề nghị không những phạt mà còn phải giam xe có thời hạn cho những người coi thường pháp luật.
Mong cảnh sát giao thông thực thi thường xuyên, xử các vi phạm này ở mức cao nhất có thể để nhằm răn đe.
Tình trạng tham gia giao thông như hiện tại thực sự rất tồi tệ, rất nguy hiểm.
thực sự sợ hãi
Thực sự sợ hãi mỗi khi qua các ngã tư ở Hà Nội, đủ mọi lứa tuổi, thành phần, thản nhiên vượt đèn đỏ như chỗ không người, rất dễ xảy ra tai nạn.
Rất mong các cơ quan chức năng thực hiện các biện pháp mạnh mẽ để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đừng trông chờ vào ý thức tự giác, cứ có các chế tài phạt thật nặng, thật nghiêm thì mới thay đổi được.
Vi phạm của người tham gia giao thông khiến người khác ức chế.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng luôn thường trực.
Cũng từ việc coi thường luật pháp khi tham gia giao thông.
Hành vi đi ngược chiều có thể bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng.
Ngoài hình thức phạt tiền, người điều khiển phương tiện còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Cư dân mạng mong rằng mỗi người tham gia giao thông cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức tự giác trong việc chấp hành luật giao thông đường bộ.
Nhằm xây dựng văn hóa giao thông và đảm bảo an toàn cho bản thân.
Bạn nghĩ sao về hành vi đi ngược chiều khi tham gia giao thông?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.